Có lẽ đối với đa số người dân, bão chỉ đơn thuần là mưa to gió lớn, nhưng với những người dân ven biển, bão khắc nghiệt hơn rất nhiều.
Bởi với họ, biển là kế sinh nhai, còn bão thì ảnh hưởng trực tiếp đến tài sản và tính mạng.
Bão số 7 chỉ còn cách Hải Phòng khoảng 420 km. Tại đây, chính quyền và người dân địa phương đang chạy đua từng giờ để chống bão.
Trong những biện pháp giảm thiểu thiệt hại do bão, yêu cầu đảm bảo an toàn về người luôn được đặt lên hàng đầu.
Cho tới 15 giờ ngày 18 tháng 10, tại một số vị trí trọng điểm như quận Đồ Sơn và Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Thuyền bè đánh cá quy mô nhỏ của ngư dân đã về vị trí neo giữ an toàn.
Công tác kiểm tra giám sát tại vị trí bến bãi cũng đang được đẩy lên cao nhất để giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản cho nhân dân sau khi thuyền đã về bến bãi.
Chúng tôi đã họp, cũng đã chỉ đạo một số nội dung. Thứ nhất là cấm tàu và cấm biển vào.

Thứ hai là cho thành lập 5 đoàn của lãnh đạo thành phố và các đồng chí ủy viên ban thường vụ thành ủy là đi kiểm tra tất cả các cái quận huyện, các cái địa bàn sung yếu.
Thứ ba là các cái nơi sung yếu như là ngoài đê, rồi chòi nuôi ngao, rồi nuôi trồng hải sản như ở Đồ Sơn, rồi Cát Bà.
Thì yêu cầu là phải di rời trước 17 giờ.
Thực tế cho thấy, công tác chuẩn bị phòng chống bão và các hậu quả do bão gây ra chỉ đạt hiệu quả cao nhất khi có sự phối hợp đồng bộ, chính xác và kịp thời của chính quyền địa phương, các cơ quan chức năng và bà con nhân dân.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, cùng với những hoạt động kiểm tra đôn đốc thường xuyên của các sở ban ngành trong những ngày qua.
Nhân dân Hải Phòng, đặc biệt là bà con sinh sống và làm ăn tại các quận ven biển đã rất chủ động phối hợp với cơ quan chức năng triển khai các biện pháp phòng tránh bão.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tôi đang có mặt tại bến cá Ngọc Hải, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Và theo như quan sát thì đã có hàng trăm tàu bè của ngư dân đã được lực lượng bộ đội biên phòng hướng dẫn về nơi tránh trú an toàn.